Thông tin từ lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Đơn vị vừa bắt một tàu chở 100.000 lít dầu không rõ nguồn gốc ngoài khơi vùng biển Sóc Trăng.
Theo đó, tàu cá mang số hiệu TG 9399 TS do Trần Văn Pho làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 5 thành viên.
Khi kiểm tra, ông Pho không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
và các thuyền viên không có giấy tờ tùy thân.
Tổ tuần tra đã tiến hành lập biên bản, đưa người cùng phương tiện về cảng Trần Đề để điều tra làm rõ.
Theo lời khai ban đầu thì số dầu trên được lấy từ một tàu sắt đang hoạt động trên biển, không rõ quốc tịch.
Hiện Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng đang tiến hành xác minh điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.